Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức họp báo công bố 10 sự kiện mỹ thuật nhiếp ảnh và triển lãm nổi bật năm 2017 của ngành.
Theo đó, có 4 sự kiện mỹ thuật được bình chọn là Festival Mỹ thuật trẻ, triển lãm và dự án nghệ thuật thị giác.
Không gian nghệ thuật Flamingo Đại Lải, Air in the Forest 2017, công viên APEC tại Đà Nẵng.
Triển lãm tranh lụa và các sản phẩm lụa tại Mỹ.
Bên cạnh đó là sự kiện trung tâm nghệ thuật đương đại Vincom thành lập và hoạt động với mục tiêu đầu tư bảo tồn, bảo tàng.
Nhằm sưu tập, gìn giữ các di sản văn hóa nghệ thuật Việt Nam, tạo sân chơi cho các nghệ sĩ triển lãm tác phẩm.
Theo hình thức kinh doanh nghệ thuật chuyên nghiệp và lập bộ sưu tập các tác phẩm nghệ thuật có giá trị của Việt Nam.
Bốn sự kiện nhiếp ảnh tiêu biểu được bình chọn.
Là triển lãm ảnh Đất nước con người ASEAN, cuộc thi và triển lãm ảnh nghệ thuật quốc tế lần thứ 9 tại Việt Nam năm hai nghìn.
Festival nhiếp ảnh trẻ 2017 với chủ đề Tư duy trẻ, góc nhìn trẻ, cuộc thi ảnh Việt Nam nhìn từ trên cao.
Đặc biệt trong năm nay có danh sách sự kiện còn hạn chế, gồm chất lượng kỹ thuật, mỹ thuật xây dựng.
Một số công trình tượng đài đáng báo động, một nhân vật trong cụm tượng đài chiến thắng ở Bắc Kạn bị gãy đổ.
Tạo nên dư luận xã hội không tốt về chất lượng kỹ thuật xây dựng tượng đài.
Phần thi công móng của công trình tượng đài chiến thắng Nơ Trang Long, tỉnh Đắk Nông có nhiều sai phạm.
Bị cơ quan chức năng kiểm tra xử phạt.
Tôi nhận thấy đấy là phần lớn các sự kiện năm nay là đều mang tính quốc tế.
Và điều đó đã cho thấy cái sự chủ động, cái sự tích cực và sẵn sàng hội nhập của giới mỹ thuật và nhiếp ảnh nước ta.
Và thêm một điểm nữa đấy là lần đầu tiên.
Tôi thấy có cái hạng mục đó là sự kiện còn hạn chế.
Và cũng được đưa vào một sự kiện tiêu biểu.
Nhưng thật ra là nó bao gồm rất nhiều những cái hiện tượng.
Và tôi cho rằng hiện tượng này đã xảy ra từ lâu nay chứ không phải bây giờ mới có.
Nhưng mà việc đưa cái chất lượng xuống cấp và đáng báo động của một số công trình nghệ thuật.
Ở các địa phương và bảng xếp hạng có thể cho thấy được là cái mức độ nghiêm trọng.
Và cái sự quan tâm của ngành liên quan và hy vọng là sau cuộc bình chọn thì vấn đề này sẽ được cải thiện.
Các sự kiện tiêu biểu chính là thành tích chung của cả ngành mỹ thuật.
Được nhìn nhận khách quan, bình đẳng theo đúng quy chế.
Đặc biệt trong năm 2017, ngoài các sự kiện tiêu biểu được bình chọn.
Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng đã chỉ ra những sự kiện chưa tốt để đánh giá, nhìn nhận công tác quản lý.
Tổ chức của ngành, tiếp thu ý kiến của công chúng.
Qua đó xây dựng lại quy chế, đưa các hoạt động của ngành ngày càng tốt.